Sáng ngày 20 tháng 4 tại tỉnh Hải Dương, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Quân đội Viettel.
Cùng trường Trung học cơ sở Thạch Lỗi, huyện Cẩm Giang tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tuyên truyền cho các thầy cô giáo, các đoàn viên thanh niên và nhân dân trên địa bàn hiểu về biển đảo quê hương.
Tại cuộc thi, các em học sinh được tìm hiểu về văn hóa của nhà nước, về chủ quyền biển đảo, luật cảnh sát biển Việt Nam.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và kết quả thực hiện nhiệm vụ của Cảnh sát biển Việt Nam.
Tuyên truyền về tác hại của ma túy, ảnh hưởng xấu của bạo lực học đường và cách phòng chống.
Em hiểu thêm kiến thức về biển đảo Việt Nam và biết cách bảo vệ và giữ biển đảo Việt Nam như thế nào.
Và không bị nhầm lẫn với các biển đảo nước khác.
Và khi đi du lịch thì sẽ kiểu dạng là biết được đảo Việt Nam ở đâu.
Vị trí nào, điện tích bao nhiêu.
Và em qua này thì em sẽ hứa và tuyên truyền với các bạn là cách cố gắng để học tập, giữ gìn biển đảo Việt Nam.
Cuộc thi có sự tham gia của 44 em học sinh trường trung học cơ sở Thạch Lỗi.
Tương ứng với kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Các em học sinh trả lời câu hỏi dưới dạng trắc nghiệm đúng sai trong các phương án mà ban tổ chức đưa ra.
Trải qua 25 câu hỏi.
Ban tổ chức đã chọn và trao giải thưởng cho một giải nhất, một giải nhì và một giải ba cho các em đã chiến thắng.
Cuộc thi này thì cũng là lần đầu tiên các thầy các cô được tham gia một cái chương trình như này.
Thì các em cũng rất phấn khởi và các cô cũng rất phấn khởi, tự tin để tham gia cái cuộc thi này.
Và chúng tôi thấy rằng cái cuộc thi này rất là có ý nghĩa.
Sau cuộc thi này thì các em cũng sẽ hiểu thêm về biển đảo Việt Nam và các thầy các cô cũng hiểu thêm về biển đảo Việt Nam.
Tự tin hơn.
Thông qua chương trình, chúng tôi chỉ muốn gửi cho các cháu hiểu rõ được cái biển đảo của Tổ quốc.
Và đồng thời tuyên truyền cho các cháu được cái truyền thống của quê hương, của đất nước.
Kết hợp đó chúng tôi tuyên truyền về cái ma túy đối với học đường và bạo lực đối với học đường.
Mục đích thì chúng tôi tuyên truyền này để xây dựng cho các cháu hiểu rõ hơn về đất nước và con người Việt Nam.
Về lịch sử Việt Nam và về biển đảo Việt Nam.
Nằm trong chương trình, ban tổ chức đã tới thăm, tặng quà cho 20 gia đình chính sách và hộ nghèo trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Tặng 10 xe đạp, 20 suất học bổng cho học sinh nghèo vượt khó vươn lên trong học tập của trường trung học cơ sở xã Thạch Lỗi.
Hoạt động trên được đông đảo bà con nhân dân và chính quyền địa phương ghi nhận và đánh giá cao, góp phần xây dựng mối đoàn kết quân dân ngày càng gắn bó sâu sắc.